Chào các bạn, tôi là Ngô Anh Văn, phóng viên báo Sức khỏe Đời Sống.
Hiện nay tôi đang có mặt tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Thưa các bạn, cách đây hơn một giờ đồng hồ, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng đã tiếp nhận bệnh nhân Covid nặng từ bệnh viện Đà Nẵng chuyển về.
Bên cạnh tôi đây là bác sĩ Trần Hữu Linh, phó khoa hồi sức cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy.
Người được Bộ Y tế điều động từ Chợ Rẫy ra tăng cường cho Đà Nẵng.
Cảm ơn anh Minh đã trả lời phỏng vấn báo Sức khỏe Đời Sống.
Thưa anh, vừa rồi anh đã tiếp nhận bệnh nhân từ Đà Nẵng về.
Xin anh cho biết là sức khỏe của bệnh nhân hiện nay như thế nào? Đây là bệnh nhân số 497.
đây là bệnh nhân số bốn trăm chín mươi bảy bệnh nhân này nhập vị ngày mười tám tháng bảy hai nghìn hai mươi
Tại bệnh viện Đà Nẵng sau khi được phát hiện Covid.
Trên nền cái bệnh mãn tính của bệnh nhân này, bệnh nhân là 68 tuổi, là thứ nhất là lớn tuổi, thứ hai là.
Cái tiền căn của bệnh nhân bị Parkinson.
Đã lâu và trước đó là có sỏi cái đường mật đã được lấy sỏi.
Thì tổn thương phổi của bệnh nhân tiến triển và bệnh nhân đã được đặt ống thở.
Cho tới hôm nay là cũng hơn một tuần.
Thì trong cái mục tiêu là mình cố gắng làm sao giải phóng nhanh nhất tất cả các bệnh nhân Covid của Đà Nẵng.
Do đó chúng tôi đã cố gắng xây dựng cái cơ sở.

Bệnh nhân đầu tiên được nhập vào cái đơn vị hồi sức của tại bệnh viện.
Phổi Đà Nẵng. Thì tình trạng bệnh nhân sau khi nhập viện hiện tại huyết áp là 10/6, huyết áp ổn định và chúng tôi đã ngưng được thuốc vận mạch. Thứ hai nữa là cái thị giác của bệnh nhân này thì không.
Tỉnh táo. Hiện nay mình đang ngưng cái thuốc an thần để mình đánh giá lại cái tình trạng tri giác của bệnh nhân.
Và bệnh nhân vẫn còn phụ thuộc vào máy thở.
Thì trong thời gian tới, chúng tôi cần phải làm cái xét nghiệm để đánh giá lại cái tình trạng suy giáp.
Cũng như là đánh giá những cái chụp X quang để đánh giá cái mức độ tổn thương phổi.
Nhưng mà cho đến thời điểm hiện tại thì về mặt lâm sàng, các thông số.
Ổn định sau cái khoảng thời gian mà mình chuyển bệnh viện Đà Nẵng với máy thở sang bệnh viện phổi.
Thưa anh, được biết là bệnh viện Chợ Rẫy, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã hỗ trợ rất nhiều cho y tế Đà Nẵng nói chung và bệnh viện Phổi Đà Nẵng nói riêng.
Để hiện nay có một cái đơn vị hồi sức cấp cứu.
Bao gồm rất nhiều các trang thiết bị hiện đại.
Anh có thể kể cho bạn đọc biết là cái quá trình mà các anh lắp đặt cái hệ thống đơn vị hồi sức cấp cứu được như hiện nay. Thì như các bạn.
thì mình sẽ quản lý ngày hai mươi bốn tháng bảy
Thì chúng tôi là những người đầu tiên đặt chân đến Đà Nẵng cho cái trường hợp đầu tiên của bệnh nhân 416.
Cái ekip đó là ekip phản ứng nhanh của bệnh viện được cộng trực tiếp từ Bộ Y tế.
Thì đã thực hiện.
Cái ECMO.
Bệnh nhân 416. Tiếp tục sau bệnh nhân 416 thì rất nhiều bệnh nhân sẽ ra sau đó.
Do đó cho tới thời điểm hiện tại.
Thì bệnh viện Chợ Rẫy đã cử 5 đoàn của cái y tế.
Hiện nay là đã hơn 12 nhân viên y tế, cán bộ y tế có mặt tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Và đã được Bộ Y tế giao cái trách nhiệm làm sao xây dựng nhanh nhất.
Có thể cái bệnh viện phổi Đà Nẵng trở thành một cái nơi mà có thể tiếp.
Những bệnh nhân Covid và đặc biệt là có thể làm sao nhanh chóng.
Tiếp nhận những bệnh nhân Covid nặng cần phải hồi sức từ cái việc thở máy.
Cho tới lọc máu, ngay cả tới thậm chí có thể thực hiện luôn cả ECMO tại đây.
Thì với tình hình cấp bách đó, cái cơ sở y tế tại bệnh viện Phổi.
Chúng tôi đã nỗ lực ngày đêm trong 5 ngày.
Chúng tôi đã set up một cái hệ thống ICU có thể là đạt chuẩn, có thể để.
Có thể điều trị hoàn chỉnh.
Bệnh nhân Covid nặng, ngay cả từ cái hệ thống máy móc trang thiết bị.
Cho tới các xét nghiệm đầy đủ các xét nghiệm.
Thì tại cái hệ thống ICU các bạn thấy mình có hệ thống là có hai lầu.
Ở tầng 1 mình có thể chứa được 6 bệnh nhân mà có thể là thở máy.
Lọc máu và thậm chí những bệnh nhân nặng mà cần phải làm ECMO.
Trên tầng 2 chúng ta có thể chứa được 18 bệnh nhân.
Mức độ những bệnh nhân đó có thể mức độ nhẹ hơn và thậm chí nếu tình hình dịch bệnh căng thẳng hơn.
Rất nhiều bệnh nhân nặng hơn thì chúng tôi cũng có thể xây dựng những bệnh tầng 2 đó.
Để cho những bệnh nhân cần phải thở máy.
Và sắp tới thì theo tinh thần của Bộ Y tế, chúng tôi sẽ mở rộng.
Giải cũng gần bên để tiếp tục xây dựng hệ thống của ICU.
Cho trường hợp tình hình dịch mà những bệnh nhân nặng mà cần phải nhu cầu.
Hiện nay các bạn thấy là không phải là bệnh viện Phổi mà bệnh viện Hòa Vang.
Cũng đang tiếp nhận rất nhiều bệnh nhân.
Mục tiêu là sao?
Chúng ta sẽ cố gắng giải phóng nhanh nhất.
Những bệnh nhân nặng tại mắc Covid tại bệnh viện Đà Nẵng.
Và tiến tới là không còn bất kỳ bệnh nhân Covid nào tại bệnh viện Đà Nẵng.
Tại vì bệnh viện Đà Nẵng sẽ là cái nơi bệnh viện quan trọng của miền Trung.
Tập trung điều trị cho tất cả các mặt bệnh khác.
Khi mà kết thúc được cái Covid tại bệnh viện Đà Nẵng không còn cái thời điểm cách ly.
Thì lúc đó bệnh viện Đà Nẵng có thể là giải quyết được.
Cho rất nhiều và phần rất lớn.
Cái lượng những người bệnh mà không phải là Covid, cái nhu cầu hiện nay rất cao.
Để giải quyết cho cái nhu cầu y tế tại khu vực miền Trung.
Vâng, xin cảm ơn anh, chúc anh sức khỏe.